Mừng mặc áo bảo hộ y tế chống dịch.
Khi đang đốt thì có người dân nhìn thấy và hỏi.
Đốt gì mà cháy to thế?
Mừng trả lời.
Đốt đồ chống dịch.
Nên người dân đã bỏ đi.
Tiếp đến, Năng điều khiển xe ô tô.
Ra khu vực cầu Hàn.
Khi đến giữa cầu hướng Nam Sách.
Thành phố Hải Dương.
Thì thả hai túi ni lông đựng xương cho.
Cùng với thả xẻng, rìu.
và quần áo bảo hộ xuống sông rồi đi về nhà.
Sau nhiều ngày mất liên lạc với nạn nhân.
Gia đình đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc xác minh.
Cảnh sát lần ra chiếc Mazda CX-5 NC.
Cầm lái trước khi mất tích.
Được bỏ lại trên con đường.
Tại khu đô thị Kim Văn, Kim Lũ, Hà Nội.
Biết cảnh sát vào cuộc khó tránh được tội ác.
Ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Cao tài năng.
đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vũ Thị Mừng bị buộc tội.
Không tố giác tội phạm.
Và xâm phạm thi thể, hải cốt.
Kết luận giám định pháp y hải cốt.
Của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Nạn nhân này có mối quan hệ huyết thống với con đẻ.
Cha đẻ ông Dương CH.
Con đẻ, mẹ đẻ với bà Nguyễn Tê Tê.
Đồng thời có quan hệ huyết thống.
Cha đẻ, con đẻ.
Với các cháu Dương K L và Dương A V.
Về quá trình thực hiện hiện trường.
Cao tài năng đã.

Đặt lại một số chi tiết.
Diễn lại toàn bộ hành vi của mình.
Từ khi ông C vào nhà.
Cho đến khi giết Hải xong.
Lấy chìa khóa xe, cướp tài sản và phi tăng xác.
Năng cũng khai báo kết quả phù hợp.
Với lời khai các nhân chứng.
Những người liên quan.
Ngày 16 tháng 7.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương cho biết.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Năng để điều tra về tội giết người.
Và cướp tài sản.
Theo khoản 1 điều 100.

4 điều 168.

Theo người dân địa phương.
Sau khi gây án mạng.
Năng vẫn thường xuyên tới căn nhà đã sát hại anh C.
Vui vẻ chào hỏi hàng xóm.
Vợ chồng Năng mở nhiều hiệu thuốc.
Ở thành phố Hải Dương.
Nhưng thuê người bán.
Từ đầu năm 2021.
Năng thuê một căn nhà trên phố Nguyễn Thưởng Mẫn.
Thành phố Hải Dương.
đầu năm hai nghìn hai mươi một
Ba tháng sau khi sát hại anh C.
Tại căn nhà này.
Vợ chồng Năng trả nhà.
Và thuê căn bên cạnh mở hiệu thuốc to hơn.
Bố anh C cho biết.
Năng quen biết anh C nhiều năm nay.
Ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Anh C một mình lái ô tô rời nhà.
Nói đi lên thành phố Hải Dương.
Đòi nợ vợ chồng Năng.
Và sau đó mất liên lạc.
Gia đình nhận thấy chuyện chẳng lành.
Nên trình báo công an.
7 tháng sau, ô tô của anh C.
Được phát hiện bỏ không ở lề đường Hà Nội.
Nên cảnh sát lần ra vụ án.
Ngày 18 tháng 11 năm 2021 tới đây.
Tòa án nhân dân tỉnh Hải Dương.
Dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ giết chủ nợ.
Đốt xác phi tang đối với các bị cáo.
Cao Tài Năng, sinh năm 1981.
Chú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương.
Và vợ là Vũ Thị Mừng, sinh năm 1983.
Trước khi gây án.
Vợ chồng Năng, Mừng.
Chưa từng vướng tiền án tiền sự.
Họ sinh ra trong gia đình hoàn cảnh khá.
Đều có trình độ học vấn.
Thưa quý vị và các bạn.
Hành vi man dợ của nghi phạm Cao Tài Năng.
Sẽ đối mặt với khung hình phạt tối đa.
Là tử hình.
Nhưng nỗi đau của gia đình.
Về cái chết của nạn nhân trong vụ án trên.
Vẫn không thể nào nguôi ngoai.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh.
Cho những ai coi thường pháp luật.
Khi tưởng rằng cứ cao chạy xa bay.
Xóa sạch dấu vết sau khi gây ra lỗi lầm.
Là có thể thoát tội.
Nhưng lưới trời lồng lộng.
Đã gây ra tội.
Thì ắt sẽ phải đền tội.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các video tiếp theo.